Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm cho biết, bệnh viện vừa phẫu thuật đưa ruột trở lại vị trí cũ cho ông VDK 43 tuổi ở Long An sau khi bị tuột thòng xuống bìu.
Bệnh nhân là ông Ca đến khám trong tình trạng bìu bên phải sưng to bất thường như quả cam. Tình trạng này đã xuất hiện cách đây khoảng 3 tháng nhưng ông ngại đi thăm khám.
Lúc mới ngủ dậy, khối xương dẹp xuống, nhưng sau khi ăn sáng, kích thước khối xương lại tăng lên kèm đau tức.
Ban đầu ông nghĩ sốc hông do mới tập chạy tập đi 3 buổi một tuần, các nhóm cơ còn yếu.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ xác định bệnh nhân bị thoát vị bệnh nặng.
Các bác sĩ đã phẫu thuật bóc tách ống bẹn, đặt lưới tái tạo thành bẹn đã suy yếu, giải phóng khối thoát vị, đóng lại lỗ bẹn, ngăn tái phát cho bệnh nhân.
Theo bác sĩ Trần Huy Phước, khoa năm học, Trung tâm Tiết niệu Thân học, Nam học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm.
Đây là tình trạng các khối cơ quan nội tạng ở trong bụng như ruột, mạch máu, mỡ thừa tụt khỏi vị trí ban đầu, đi qua lỗ bẹn xuống bìu, làm bìu sưng to.
Khi chạy bộ, vận động mạnh, khối thoát vị ở bìu sẽ sốc nảy khiến cho bệnh nhân bị sốc hông.
Trong trường hợp xấu, phần nội tạng rơi xuống bìu sẽ không thể trở lại ổ bụng, thoát vị nghẹt, dẫn tới tình trạng thiếu máu nuôi, hoại tử.
Khối thoát vị có thể chèn ép thừng tinh, cản trở lưu thông máu đến tinh hoàn, ảnh hưởng đến sản xuất tinh trùng, tăng nguy cơ vô sinh ở nam giới.
Cũng theo các bác sĩ, thoát vị bẹn là bệnh lý phổ biến khi một phần của cơ quan nội tạng hoặc mô sưng phồng lên xuyên qua điểm yếu của thành bụng.
Thoát vị có thể xảy ra xung quanh rốn từ một vết sẹo phẫu thuật, trong cơ hoành hoặc ở háng, khu vực giữa bụng và hai bên đùi. Thoát vị bẹn xảy.

Tăng theo độ tuổi vì thành bụng sẽ yếu đi do tuổi tác.
Thoát vị bẹn thường không gây nguy hiểm, tuy nhiên bệnh có thể gây đau, nhất là khi nhấc vật nặng, cúi xuống, gắng sức khi đại tiện hoặc ho.
Do đó, thoát vị bẹn cần phải điều trị để hạn chế biến chứng. Phẫu thuật là phương pháp điều trị để chữa khỏi.
Chia sẻ bệnh lý thoát vị bẹn, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Phó Viện trưởng Viện Phẫu thuật Tiêu hóa, Chủ nhiệm khoa phẫu thuật ống tiêu hóa Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết. Trước hết chúng ta phải hiểu thoát vị bẹn là tình trạng một cái cơ quan trong ổ bụng đi qua một cái điểm yếu ở thành sau của ống bẹn để vào ống bẹn hoặc là đi qua ống bẹn xuống bìu. Dấu hiệu thường gặp nhất.
chia sẻ bệnh lý thoát vị bệnh phó viện trưởng viện phẫu thuật tiêu hóa chủ nhậu khoa phẫu thuật tiêu hóa chủ nhậu khoa phẫu thuật tiêu hóa chủ nhậu khoa phẫu thuật tiêu hóa chủ nhậu khoa phẫu thuật tiêu hóa

Chứng khác sau khi phẫu thuật như sốt hoặc ớn lạnh, buồn nôn, nôn. Bạn có thể cảm thấy khó tiểu, tăng cảm giác đau, sưng hoặc đỏ tại vùng bẹn. Khối thoát vị sẽ to hơn. Khối thoát vị bẹn trừ trường hợp bẩm sinh cần phải chờ đợi thời gian để ống phúc tinh mạc đóng lại. Đa số trường hợp cần để phẫu thuật để làm giảm sự khó chịu và ngăn ngừa các biến chứng nghiêm trọng.
Thoát vị bẹn bẩm sinh không thể ngăn ngừa, tuy nhiên bạn có thể phòng ngừa sự tái phát bằng cách duy trì cân nặng khỏe mạnh, trao đổi với bác sĩ để đưa ra phương án tập thể dục và chế độ ăn uống tốt nhất cho bạn.
Chú trọng thực phẩm giàu chất xơ như trái cây, rau củ quả, ngũ cốc giúp ngăn ngừa táo bón. Hạn chế nâng vật nặng, nâng đúng cách, bỏ thuốc lá. Kiểm tra sức khỏe định kỳ hoặc gặp bác sĩ sớm nếu có những triệu chứng nghi ngờ thoát vị bẹn.